Xin kính chào quý vị và các bạn đã theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trên kênh Sức khỏe Đời Sống.
Thưa quý vị, trong vài ngày gần đây, dịch COVID-19 tại một số tỉnh thành phố phía Bắc như Hà Nội, Quảng Ninh, Bắc Giang, Phú Thọ.
Bắt đầu diễn biến phức tạp với số lượng ca mắc mới tăng cao.
Đặc biệt, các ca nhiễm trong cộng đồng có nguy cơ lây lan rộng, khả năng bùng dịch tại các tỉnh thành phía Bắc là rất lớn.
Chỉ 10 ngày gần đây, số ca Covid-19 mắc mới ghi nhận tại Hà Nội đã gần bằng 2 tháng trước đó.
Cộng lại, các ca mắc cộng đồng liên quan các ổ dịch đang diễn biến bao gồm ổ dịch chợ Ninh Hiệp, Gia Lâm, ổ dịch Phú La, Hà Đông.
Ổ dịch Bạch Trữ Tiến Thắng, ổ dịch Đường Bưởi Cống Vị.
Theo lãnh đạo Sở Y tế Hà Nội, thời gian qua người dân từ các tỉnh, thành phố có dịch về Hà Nội chưa thực hiện nghiêm.
Việc theo dõi sức khỏe tại nhà, cách ly tại nhà, thậm chí các bệnh nhân còn có hiện tượng giao lưu, tiếp xúc nhiều nên đã có những ca lây nhiễm thứ phát.
Ngoài ra, cơ quan chức năng cũng nhận định dịch bệnh tại Hà Nội không chỉ xâm nhập từ bên ngoài mà mầm bệnh đã tồn tại trong cộng đồng thời gian qua.
Vì còn có những ca bệnh lẫn khuất chưa được phát hiện.
Một số chùm ca bệnh ổ dịch như tại thị trấn Quốc Oai, huyện Quốc Oai, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh, chợ Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm, dự báo còn phức tạp, nguy cơ lây nhiễm cao.
Số ca tăng vọt sau hơn nửa tháng mở cửa trở lại khiến Hà Nội đang từ cấp độ 1 màu xanh bình thường mới.
Theo đánh giá của Bộ Y tế ngày 19 tháng 10, lên cấp độ 2, màu vàng, nguy cơ trung bình vào ngày 1 tháng 11.
Trong đó, hai ổ dịch lớn tại xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh và thị trấn Quốc Oai thậm chí chuyển lên cấp độ 3, màu cam.
Thành phố cũng siết lại nhiều hoạt động như đám cưới, đám ma, không tụ tập quá 30 người cùng thời điểm như nhà hàng, quán ăn phải đóng cửa trước 21 giờ.
Thành phố Hà Nội đã nhận được 10.829.032 liều vaccine COVID-19 do Bộ Y tế phân bổ.
Hiện thành phố đã tiêm 10.317.236 liều vaccine, đạt tỷ lệ 95,9%.
Tỷ lệ người trên 18 tuổi tiêm mũi 1 là 98,34%, mũi 2 đạt 68,07%.
Ông Chử Xuân Dũng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã nêu nguy cơ bùng phát dịch do số lượng người đến về thành phố gia tăng.
Cũng như tâm lý chủ quan của người dân.
Khi đã tiêm đủ hai mũi vaccine, ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc CDC Hà Nội cho biết.
Dịch bệnh không chỉ xâm nhập từ bên ngoài mà mầm bệnh đã tồn tại trong cộng đồng thời gian qua.
Nhiều ca bệnh lẫn cút chưa được phát hiện.
Bên cạnh đó còn là sự đi lại của người dân được nới lỏng, sự chủ quan của một bộ phận người dân khi đã tiêm đủ 2 mũi vaccine.
Theo như ông Tuấn, một số chùm ca bệnh ổ dịch như thị trấn Quốc Oai, huyện Quốc Oai, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh.
Chợ Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm dự báo còn phức tạp, nguy cơ lây lan cao do liên quan đến đám hiếu, đám cưới.
Giao lưu buôn bán và liên quan các cơ quan, công sở của nhà nước nên lượng người có tiếp xúc với F0 nhiều.
Cho biết số ca mắc mới trong ngày đã vượt 3 con số và vẫn còn tiếp tục tăng trong những ngày sắp tới.
Song ông Tuấn cũng cho rằng đây là điều đã được dự báo trước và phải chấp nhận khi mở cửa trở lại.
Tuy nhiên, về việc Hà Nội có nên thắt chặt lại một số hoạt động hay không, lãnh đạo CDC Hà Nội cho rằng tinh thần nghị quyết 100.
Là thích ứng linh hoạt, chỗ nào có ổ dịch thì khoanh vùng hẹp, chứ không giãn cách xã hội diện rộng như trước đây.
Việc dịch bùng trở lại sau khi mở cửa liên tỉnh không phải là câu chuyện riêng của Hà Nội.
Mà của nhiều tỉnh phía Bắc.
Khi các ổ dịch tại nhiều địa phương liên tục xuất hiện.
Ông Tuấn còn khuyến nghị giải pháp là khoanh gọn, khoanh chặt các ổ dịch và ý thức cá nhân tự phòng hộ, tự bảo vệ.
Người về từ các địa phương khác phải tuân thủ chặt chẽ yêu cầu tự cách ly, tự theo dõi sức khỏe để tránh lây lan ra cộng đồng.
Bên cạnh tình hình COVID-19 đang căng thẳng tại Hà Nội, nhiều địa phương khác tại phía Bắc cũng có số lượng ca mắc COVID-19 mới tăng liên tục, diễn biến phức tạp.
Tại Quảng Ninh, mới đây đã ghi nhận thêm nhiều ca mắc mới tại các ổ dịch thị xã Đông Triều và thành phố Uông Bí và ổ dịch tại công ty trách nhiệm hữu hạn Sao Vàng.
Các địa phương như Uông Bí, Quảng Yên, Đông Triều thực hiện truy vết, lấy mẫu xét nghiệm trường hợp liên quan đến F0.
Đồng thời tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm diện rộng để phát hiện sớm F0.
Khoanh vùng, dập dịch, huy động cán bộ y tế tại một số cơ sở y tế trong tỉnh hỗ trợ tham gia lấy mẫu xét nghiệm diện rộng, truy vết nguồn lây.
Quảng Ninh tiêm 1.851.805 liều vaccine COVID-19 trong tổng số 2.171.680 liều được Bộ Y tế phân bổ.
Tỷ lệ tiêm mũi 1 tại Quảng Ninh đạt 95,95%, đủ liều là 86,9%.
Hiện dịch COVID-19 ở Phú Thọ ở mức độ cấp độ dịch 2, số ca mắc mới trong cộng đồng xấp xỉ 8,27 ca trên 100.000 dân một tuần.
Người dân từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine COVID-19.
Toàn tỉnh có 5 xã ở cấp độ 4 gồm xã Chu Hóa.
Thành phố Việt Trì, thị trấn Thanh Sơn, xã Thục Luyện, xã Sơn Hùng, Thanh Sơn, xã Văn Luông, Tân Sơn.
Ngoài ra, 5 xã ở cấp độ 3 và 48 xã ở cấp độ 2, các xã còn lại ở cấp độ 1.
Đến nay, tỉnh Phú Thọ đã tiêm 954.066 mũi vaccine phòng COVID-19.
Trong đó có 845.932 người đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng COVID-19.

Trên địa bàn tỉnh Phú Thọ, số lượng ca mắc.
Covid-19 cũng tăng liên tục tại các chùm ca bệnh bao gồm.
Ổ dịch tại một phân xưởng trong khu công nghiệp, ổ dịch quán cà phê phố huyện Lạng Giang.
Ổ dịch tại huyện Yên Thế, ổ dịch liên quan chợ Ninh Hiệp, thành phố Hà Nội.
Người đi từ vùng có dịch về.
Trước tình hình diễn biến phức tạp, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang.
Có văn bản về việc tạm dừng một số hoạt động từ 0 giờ ngày 6 tháng 11.
Để phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Cơ quan chức năng nhận định tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn tỉnh.
Đã tái phát trở lại và đang diễn biến phức tạp với nhiều ca F0 trong cộng đồng.
Nguyên nhân là sự chủ quan, lơ là trong công tác phòng chống dịch.
Không quản lý chặt chẽ người từ vùng dịch trở về địa phương.
Không thực hiện nghiêm việc xét nghiệm tầm soát trong doanh nghiệp, ngoài cộng đồng.
Theo Cổng Thông tin Tiêm chủng COVID-19, Bắc Giang đã tiêm được 1.398.564 liều vaccine.
Phòng COVID-19, đạt tỷ lệ tiêm chủng là 100.
Tỷ lệ tiêm mũi 1 tại Bắc Giang là 73,76%, đủ liều là 36,9%.
Một số tỉnh khác như Bắc Ninh, Hà Giang, Nam Định trong những ngày gần đây.
Cũng ghi nhận thêm nhiều ca mắc mới.
Tỉnh Cao Bằng là tỉnh xanh duy nhất của cả nước cũng đã ghi nhận ca nhiễm Covid-19 đầu tiên.
Trước tình hình các ca mắc COVID-19 tăng liên tục, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho rằng.
Muốn trở lại tình trạng bình thường mới, phải chấp nhận có F0 trong cộng đồng.
Đi kèm với đó là phải khống chế để dịch không bùng phát mạnh.
Không để cho có quá nhiều bệnh nhân phải nhập viện, gây nên quá tải hệ thống y tế.
Gây tử vong để đạt được hai mục đích vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế.
Tôi nghĩ rằng dịch Covid-19 xảy ra ở Hà Nội mấy ngày vừa qua không nằm ngoài dự đoán.
Và hiện Hà Nội vẫn đang kiểm soát được thông qua việc xét nghiệm.
Phát hiện các ổ dịch KF0 truy vết, cách ly nguồn lây, phong tỏa dập dịch một cách hiệu quả.
Tuy vậy, chúng ta phải thực hiện triệt để các biện pháp phòng chống dịch mà thành phố đang đề ra.
Như thực hiện tốt 5K, các phương án phòng dịch trong các cơ quan, đơn vị, siêu thị, chợ, quán ăn.
Để dịch không bùng phát lên được, ông Phu nói.
Ông Phu cho rằng nếu làm tốt các việc trên thì không phải thực hiện đợt giãn cách toàn thành phố.
Như thời gian vừa qua và nhiều hoạt động vẫn được tiếp tục triển khai.
Chỉ có một số hoạt động có nguy cơ lây nhiễm cao mới phải dừng như quán bar, vũ trường, karaoke.
Hoặc một số hoạt động vẫn được thực hiện nhưng có điều kiện như quán ăn.
Tập gym, các hoạt động vui chơi giải trí.
Phó giáo sư Fu cũng nói thêm, một vấn đề rất quan trọng là người dân phải thực hiện tốt khuyến cáo 5K.
Đây là biện pháp có thể giúp cắt đứt chuỗi lây nhiễm.
Người dân trong giai đoạn này tuyệt đối không được chủ quan, kể cả người đã được tiêm vaccine.
Bởi vẫn có nguy cơ nhiễm bệnh và lây lan, sẽ rất nguy hiểm nếu lây cho người có nguy cơ cao.
Người dân cần lưu ý rằng bên cạnh mình luôn có khả năng có F0.
Những người đi từ vùng dịch về có trách nhiệm cách ly hoặc theo dõi sức khỏe tại nhà đúng theo quy định.
Để không lây lan dịch cho gia đình và cộng đồng vì có thể mình đã bị nhiễm SARS-CoV-2 mà mình không biết.
Nếu chúng ta buông lỏng, không có trách nhiệm với bản thân và cộng đồng thì dịch bùng lên và không kiểm soát được là điều tất yếu.
Các địa phương chủ động xây dựng kịch bản, tổ chức diễn tập, sẵn sàng ứng phó với các tình huống diễn biến dịch COVID-19.
Trên địa bàn, không để bị động, tăng cường năng lực y tế các cấp, nhất là năng lực điều trị ở các cấp cơ sở để phân loại.
Điều trị, nâng cao năng lực của hệ thống y tế cơ sở như nhân lực, thuốc, tập huấn công tác hồi sức cấp cứu phù hợp, kịp thời, hiệu quả.
Bên cạnh đó, các tỉnh thành tăng cường tuyên truyền nhằm thúc đẩy tính tự giác, tích cực của người dân trong phòng chống dịch.
Đặc biệt là hướng dẫn các biện pháp thích ứng an toàn, nâng cao nhận thức của người dân để thích ứng trong tình hình mới.
Cùng với đó, các địa phương chủ động, linh hoạt trong công tác cách ly, những nơi có điều kiện tại khu vực thành phố, thị trấn.
Thực hiện thí điểm cách ly F0, F1, F2 tại nhà. Nông thôn cách ly tại thôn, không tập trung về khu vực trung tâm xã.
Đồng thời hướng dẫn cụ thể người dân cách chăm sóc, thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, đặc biệt quan tâm tới công tác xử lý rác thải tại các điểm cách ly.
Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, các địa phương vẫn đang nhanh chóng lên những phương án.
Biện pháp thích hợp để có thể thích ứng linh hoạt, an toàn, kiểm soát hiệu quả được dịch COVID-19 một cách hiệu quả nhất.
Kính mong quý vị khán giả chú ý giữ gìn sức khỏe, nâng cao ý thức phòng chống dịch, đảm bảo tuân thủ nghiêm ngặt quy định 5K.
cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi còn bây giờ xin chào và gặp lại